Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vừa ra quyết định khởi tố 5 đối tượng về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong tp Hà Nội và Trung tâm Đăng kiểm 5013D, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Mai Văn Quân là Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ và Kỹ thuật ô tô Tiên Phong.
Có địa chỉ tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, tp Hà Nội về tội đưa hối lộ.
Mai Văn Quân đã có hành vi đưa tiền cho các đăng kiểm viên của Cục Đăng kiểm Việt Nam thẩm định hồ sơ thiết kế.
Cải tạo xe với mục đích được bỏ qua các lỗi thiếu sót trong hồ sơ để được thẩm định đạt hồ sơ thiết kế.
Mai Đức Truyền, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới, đã nhận tiền của công ty Tiên Phong để bỏ qua thiếu sót.
Trong hồ sơ trên và thẩm định đạt, do đó đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ.
Cùng ngày, Công an huyện Bình Chánh, tp hcm đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can.
Để tạm giam về hành vi nhận hối lộ đối với Nguyễn Trí Quyết, giám đốc trung tâm đăng kiểm 5013D.
Sinh năm 1992, thường trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Nguyễn Hoàng Anh, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D, sinh năm 1990, thường trú tại quận 10 tp hcm.
Phạm Văn Luân, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 5013D, sinh năm 1991, thường trú tại huyện Ea Leo, tỉnh.
Đắk Lắc. Và trước đó vào ngày 28 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm 5013D.
Xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Qua công tác khám xét, công an đã thu giữ nhiều tài liệu phục vụ cho công tác điều tra.